Dù vậy, việc tiêm ngừa vaccine sẽ làm nguy cơ mắc di chứng hậu COVID-19 bằng cách giảm nguy cơ nhiễm virus ngay từ đầu.
Nếu từng mắc COVID-19 và xét nghiệm âm tính với virus, mọi người không nên mất cảnh giác và bỏ qua việc chăm sóc sức khỏe.
Theo các chuyên gia, điều này chỉ có nghĩa là họ mới thắng một nửa trận chiến, giai đoạn hồi phục là rất quan trọng và bất kể ai cũng cần chú ý.
Từ thói quen ăn uống lành mạnh đến các bài tập nhẹ nhàng, đơn giản đều đóng vai trò rất quan trọng. Uống nhiều nước và ăn thực phẩm giàu chất.
đừng quên đăng ký kênh để ủng hộ kênh của mình nhé